Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Đồng Nai vừa bắt thêm nhiều đối tượng.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai tiêu thụ.
Theo đó, trong quá trình điều tra mở rộng chuyên án trên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc, thành phố Long Khánh.
Bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp, 85 viên thuốc lắc, một khẩu súng công cụ hỗ trợ.
Sáu viên đạn, ba kiếm sắt, mã tấu.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Và công an tỉnh Hà Tĩnh phá giai đoạn 1 của chuyên án nói trên, bắt và khởi tố hai đối tượng vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 kg ma túy đá. Đồng thời công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp.
Với công an tỉnh Đắk Lắk, công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ một số đối tượng khác có liên quan đến chuyên án.
Thu giữ một lượng lớn ma túy.